Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trông mặt mà bắt hình dong.
Từ quan niệm xa xưa ấy, trong cuộc sống.
Chúng ta thường nhận diện con người qua gương mặt.
Ấy vậy mà có nhiều người không may mắn.
Phải mang gương mặt biến dạng.
Theo suốt phần đời còn lại.
Một nữ thẩm phán, một cô gái xinh đẹp.
Cuộc đời của họ bỗng chốc bị hủy hoại.
Bởi loại vũ khí mang tên axit.
Họ đã phải trải qua hàng chục cuộc phẫu thuật.
Để tìm lại chính mình.
Hai người phụ nữ này đã vượt qua cơn ác mộng của cuộc đời mình như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Nhất là việc đi lại trên đường. Thì chắc là bây giờ em xin phép về trước đây. Ừ, em về đi. Vâng, em chị. Ok. Thẩm phán có thể là gọi là một nghề thực hiện công lý, bảo vệ lẽ phải.
Đem lại sự công bằng cho mọi người.
Vì vậy cho nên là cái trách nhiệm.
Rất là nặng nề.
Nhưng cũng rất vinh dự. Tôi là Nguyễn Thị Kim Loan, nguyên thẩm phán Tòa án quận Đống Đa. Tôi làm.
Khi mà bạn này đến thì lúc đấy mình còn ở trên tầng 2, bố mẹ mình thì đang ở dưới bếp.
Là lúc này mình nghe tiếng bố bố can bạn này lại, bố bảo là để từ từ ba gọi Vi nó xuống.
Chứ con cũng đừng lên đấy.
Gì? Bây giờ xuống đây con.
My ơi, xuống đây cô.
Thì lúc mà mình đi xuống, xong rồi mình quay ra ngoài phía sau cốc nước, lấy cốc nước uống.
Là lúc đấy là bố cũng đứng bố chắn bớt cho mình, bố che chắn cho mình vì bố biết bạn này đã từng đánh mình rồi.
Bố chỉ sợ bạn này sẽ xông vào đánh mình nữa.
Lúc mà bố đứng ngay sau lưng mình thì bạn này với tay ra, với tay qua vai bố.
Xong rồi kéo giật cái vai bên phải của mình lại, hình như là vai bên phải. Xong rồi bạn này là hắt axit vào phía bên mặt mình luôn. Mà hắn vào nhà tôi vẫn làm cái.

Đa khoa Đà Nẵng, nơi mình nằm cấp cứu trong 2 ngày đầu tiên.
Thì lúc bố bạn này đến thì có nói với gia đình mình là.
Mặt của con thì mặt mũi với lại cả những cái vết thương của con chỉ là vết thương nhẹ ngoài da thôi.
Sau này nó cũng sẽ khỏi.
Bố nó và với tôi là đã từng ngồi ăn hỏi của hai đứa.
Thì ông từng khoe với tôi là như là coi như là gia đình nội nó ở ngoài này là ngoài Hải Dương này là lớn lắm.
Thì tôi được biết như vậy thôi.
Nhưng mà tôi lớn nhỏ thì tôi cũng thành vấn đề vì con tôi muốn ưa là ưa cái gia đình đàng hoàng.
Chứ tôi không có muốn mà giàu có hoặc là chức quyền gì hết trơn.
Mọi người bảo chứ bạn này là vì gia cảnh như thế, bố mẹ ly hôn từ nhỏ như thế.
Nên là mới tính cách mới thay mới như vậy.
Nhưng mà thật sự em nghĩ là một con người tính cách hình thành không thể nào mà.
Chỉ có gia đình ly tán như vậy mà tính cách hình thành như vậy.
Bây giờ xuống đây con.
Nga nói là.
bố nga nói là
Chỉ đem nhốt vô đi Hòa Sơn nữa thôi.
Chỉ nghe phong phanh là hồi tôi lên tôi gặp bên mấy cái công an quận á.
Thì là nhốt nó thôi chứ còn biệt giam mà.
Cái đó biệt giam chứ tôi có biết đàn rồi.
Như là thị trường ở đâu tôi cũng chẳng biết nữa.
Kể cả gia đình nó nữa luôn.
Cha nó thì tôi không biết ở đâu luôn.
Không biết là gia đình bạn này có can thiệp gì không.
Có can thiệp gì không?
Tại vì thật sự là cái chuyện này nó rất là lớn.
Nhưng mà lại được bao che.
Che giấu một cách rất là kỹ càng.
Mà không hề có một ai biết cả.
Ngay cả cái việc mà giám định thương tật.
Của bên gia đình em là cái lúc mà.
Giám định ở nóng ở Đà Nẵng.
Là có pháp y đến giám định.
Nhưng mà em nhớ lại là lúc ấy giám định rất là qua loa.
Chỉ chụp cái mặt em thôi.
Không hề có kiểm tra.
Mở băng và kiểm tra những cái vết thương tay chân của em.
Và thêm nữa là lại.
Giống như kiểu là ép.
Gia đình em ký vào một cái bản cam kết là.
Chỉ là khởi tố về cái mặt vết thương của em thôi.
Còn vết thương của bố và mẹ em thì không khởi tố.
Bạn đấy là một cô gái rất là trẻ.
Khi mà mình biết được cái độ tuổi của bạn đấy.
Thì thực sự là bạn ấy rất trẻ.
Đang ở cái lứa tuổi là.
Nói chung là phải lứa tuổi mơn mởn nhất của đời người.
Mà cũng bị cái hoàn cảnh như của mình.
Thế nên là khi mà mình nghĩ.
Nghĩ đến cái trường hợp của mình lúc đấy.
Thì mình cũng rất là xúc động.
Bởi vì là trước đấy.
Cũng từng là một cô gái rất là xinh.
Thế mà bây giờ.
Nhìn lại hình dáng của mình.
Không nhận ra nữa.
Bạn ấy cũng biết được cái hình ảnh trước đấy của mình.
thế nên là

Là cũng khóc cho nó thỏa.
Sau lúc đấy cũng tĩnh tâm lại.
Thì là cũng động viên nhau là.
Thôi coi như là.
Cái gì nó đã xảy ra.
Thì nó cũng đã xảy ra rồi.
Khi mà mình đã thoát chết được.
Thì mình sao mình sống cho nó có ích.
Cái di chứng bỏng do bỏng axit.
Nó để lại cho tôi một ấn tượng rất là sâu.
Có lẽ là nếu những người.
Không có làm trong chuyên môn.
Thì có lẽ họ nghĩ rằng đây là một cái ấn tượng.
Rất khủng khiếp.
Và có lẽ là.
Khi tiếp xúc với bệnh nhân đó.
Thì chúng ta sẽ thấy ngay được một điều rằng là.
Cuộc đời của họ.
Coi như là bắt đầu chấm dứt.
Thì khi mà tôi gặp Lan Vi sang bên.
Chỗ trung tâm phẫu thuật tạo hình của chúng tôi.
Thì tôi thấy là tôi nhìn thấy.
Tôi thấy là có lẽ là có một bạn rất là tuổi.
Rất là trẻ.
Vi có lẽ là một trong những trường hợp nạn nhân bị bỏng axit.
Khá trẻ tuổi.
Với một cái khuôn mặt nửa mặt bên này bị đen cháy đen xì.
Và mắt thì cũng chưa biết là có thể bị mù hay không.
Khi chúng tôi tái tạo cho cái ca bỏng axit đầu tiên.
Vào năm 2000.
Và đến bây giờ nó là 12 năm.
mười hai năm đó là một quá trình tích lũy
Được rất nhiều các cái kinh nghiệm khác nhau.
Và chính bởi vì có một cái quá trình tích lũy đấy.
Thì chúng tôi mới mạnh dạn.
Thay đổi một cái quy trình để điều trị cho bạn Lan Vy.
Ngày 18 tháng 6 năm 2019.
Nữ bệnh nhân tiếp tục ca vi phẫu lần thứ 11.
Đã quen với phẫu thuật.
Nhưng lần nào trong cô gái trẻ.
Cũng không tránh khỏi lo âu.
Hồi hộp và cả những nỗi đau kìm xuống.
Ngày hôm sau thì thực sự ra tôi cũng hết sức lo lắng.
Và tôi không biết là.
Vì thường là sau cái kết quả.
Của một cái mổ vi phẫu.
Thì sau khoảng 48 tiếng.
Cho đến 72 tiếng đồng hồ.
Chúng ta mới khẳng định được một cách thành công một kết quả.
Thế thì Lan Vy thì cũng như vậy thôi.
Thì sau 48 tiếng đồng hồ.
Tôi vẫn chưa có chia sẻ với đồng nghiệp đâu.
và đến bảy mươi hai tiếng đồng hồ

Thì cái kết quả nó rất là tốt.
Thì có lẽ là tôi nghĩ rằng là.
Bắt đầu từ bây giờ thì cái quy trình phẫu thuật.
Của chúng tôi lại sẽ có sự thay đổi.
Sau khi mà kết thúc cái điều trị cho bệnh nhân Lan Vi.
Cái vấn đề tâm lý.
Ở các nước tiên tiến trên thế giới.
Thì họ được quan tâm rất là nhiều.
Ở trên đó họ có một cái cộng đồng cho những bệnh nhân nạn nhân.
Hoặc là di chứng bỏng.
Và những người đó họ thường là họ sẽ tạo thành một group.
Và có những người volunteer để có thể gặp gỡ.
Để có thể là trao đổi.
Để có thể chia sẻ những kinh nghiệm.
Có thể an ủi lẫn nhau.
Nhưng có lẽ ở Việt Nam mình thì cái chuyện đó là chưa có.
Và nó cũng sẽ chỉ có những cái lời an ủi.
Từ cái bác sĩ phẫu thuật.
Đối với cả nạn nhân.
Là bạn hãy cố gắng lên.
Chúng tôi sẽ có những cái cố gắng hết sức.
Với cả cái năng lực của mình.
Để khôi phục lại cho bạn.
Hoặc là mình có thể đưa ra những cái hình ảnh.
Mà mình đã làm cho những trường hợp bệnh nhân trước đó.
Để làm cho bệnh nhân có một cái tâm lý.
An tâm hơn.
Thì đấy là những cái mà chúng tôi có thể giúp được tâm lý.
Cho những trường hợp bệnh nhân di chứng.
Mình muốn thông qua là nhóm cộng đồng bằng.
Mình lập ra, mình kết nối được.
Với tất cả những nạn nhân.
Không chỉ nạn nhân bỏng về axit.
Nói riêng và các nạn nhân bỏng.
Nói chung là cùng.
Cùng lên tiếng nói.
Là chúng ta hỗ trợ với nhau.
Về phương pháp điều trị.
Cũng như là có những cái.
Cái biện pháp gì đấy.
mình có thể

Trong quá trình điều trị.
Hay là đã điều trị rồi mà có kết quả.
Đối với những bệnh nhân bỏng.
Thì là chia sẻ kinh nghiệm.
Cũng như là chia sẻ kiến thức.
Cùng lên tiếng.
Để pháp luật Việt Nam.
Có đủ chế tài.
Có thể thay đổi và ngăn chặn.
cái vấn đại acid này
có lẽ là thực sự ra trong một cái tâm lý ban đầu
Thì mình cũng muốn là.
Vi phải tiếp tục điều trị theo đúng cái quy trình cũ.
Thế thì khi bắt đầu mình.
Mới đi ra ngoài.
Bắt đầu mình mới quay trở lại.
Thì mình thấy một cái điều kiện là.
Mình nghĩ ra lóe lên trong đầu là có thể làm lại cho Vi ngay.
Nhưng mà mình cũng không tin rằng là Vi có thể chấp nhận.
Phương pháp như thế.
Bởi vì mình sợ rằng là.
Bạn chưa đủ một cái.
Cái nghị lực.
Hoặc là bạn chưa có một cái sự chuẩn bị tốt.
Để cho bạn có thể là chấp nhận.
Cái phương pháp mà bạn cũng chưa hiểu về nó như thế nào.
Lúc mà con gật đầu đồng ý.
Tiến hành mổ.
Thì con chỉ nghĩ đơn giản là.
Thứ nhất là.
Con cũng có nghe qua bác nói là.
Phương pháp này nó sẽ.
Hạn chế cái co kéo mặc cảm cho con sau này.
Tốn thời gian hơn rất là nhiều.
Con tự động viên mình.
Con nghĩ là.
Thì dù sao chuyện nó cũng đã xảy ra rồi.
Thì thay vì mình suy nghĩ là.
Mình mất đi một nửa gương mặt.
Thì mình phải nghĩ là.
À, may quá mình còn nửa gương mặt.
Và mình vẫn còn đôi mắt.
Vẫn còn có khả năng có thể giúp ích được cho đời.
Con cứ suy nghĩ mọi thứ tích cực nhất có thể.
Nên là con mới.
Mới có thể là.
Được như ngày hôm nay.
Mà cũng rất.
May là.
Lúc đấy là con lại được nằm cùng.
Điều trị với lại chị Huyền.
Thế là chị Huyền.
Thì là một người rất là lạc quan.
Vui vẻ yêu đời.
Cái tâm lý của mình.
Là được ảnh hưởng từ chị đấy.
Con nghĩ là.
Thật sự nếu như mà con.
Không nằm cùng chị Huyền.
Mà nằm cùng với những bệnh nhân khác.
Mà những người mà.
Người ta không có suy nghĩ tích cực được như chị Huyền.
Và cũng không có truyền lửa được cho người khác.
Thì tâm trạng của con bây giờ nó sẽ không có được như thế này.
Con cũng muốn là kết thúc cái quá trình điều trị.
Là khi mà gương mặt của con nó hoàn thiện rồi.
Thì con cũng muốn là.
Lấy chính cái câu chuyện của cuộc đời mình.
Và kể cả cái sự mà vượt qua khó khăn này của mình để làm động lực cho những người mà có hoàn cảnh giống như con. Bây giờ của con là phải vượt qua chính mình, đứng lên trên tất cả những cái tổn thương đó. Vấn đề cuộc đời mình còn rất dài, đúng không ạ? Còn rất dài, bạn con bên năm nay có 23 tuổi, tương lai của con vẫn còn phía trước.
để làm động lực cho những người có hoàn cảnh giống như con
bây giờ con phải vượt qua chính mình
đứng lên trên tất cả những tổn thương đó

Tôi đã đi hỏi nhiều người.
dài bạn con mới năm m hai mươi ba tuổi
Và được khoảng như là 8-90% chứ không có.
Có lành lặn hết được, nhưng mà phải mất vài tỷ nữa kia, phải đi nước ngoài nữa.
Đồ này kia chứ không phải là ấy đâu. Thì gia.
Đoạn này là đoạn chịu tiền 100% nữa kia. Đó. Đó là như là đại khái là nếu.

mặc bố bố mẹ chia sẻ với con rất là nhiều
nhưng ngược lại đến một giai đoạn nào đó